Theo Bộ Tài chính, cân đối ngân sách nhà nước trong tháng 4 và 4 tháng đầu năm có thặng dư.
Theo đó, lũy kế thu ngân sách nhà nước 4 tháng đầu năm đạt hơn 500.000 tỷ đồng, lũy kế chi đạt hơn 400.000 tỷ đồng.
Cụ thể, thu nội địa tháng 4 ước đạt 111,6 nghìn tỷ đồng, không kể khoản thu hồi vốn nhà nước đầu tư.
Tại các tổ chức kinh tế, tăng gần 26 tỷ đồng so với tháng trước.
Lũy kế thu 4 tháng đầu đạt 424,96 nghìn tỷ đồng, bằng 36,2% dự toán năm, tăng 14% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, thu từ dầu thô ước đạt 4,7 nghìn tỷ đồng, thu từ hoạt động xuất nhập khẩu tháng 4 ước đạt 17,2 nghìn tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính đã chủ động điều hành việc phát hành trái phiếu chính phủ để vừa sử dụng có hiệu quả ngân quỹ của nhà nước.
Vừa bảo đảm nguồn thanh toán, chi trả kịp thời các khoản nợ gốc đến hạn.
Và góp phần định hướng sự phát triển của thị trường.
Cơ cấu lại nợ công.